Để không gian sống không đơn điệu tẻ nhạt, trong nhiều năm trở lại đây, thú chơi cây cảnh nghệ thuật hay còn gọi là bonsai ra đời như một làn gió mới cho những người yêu cây cảnh.
Với nhiều người, không có gì thú vị hơn được chăm sóc, ngắm cảnh sắc thiên nhiên thu gọn trong những chậu bonsai muôn hình muôn vẻ trong dịp Tết đến xuân về.
Đình Kim Ngân những ngày giáp Tết, tại đây đang diễn ra một triển lãm bonsai của Hội Cây cảnh Nghệ thuật Thăng Long.
Triển lãm trưng bày 35 tác phẩm của 27 tác giả đã gắn bó lâu năm với nghệ thuật bonsai.
Có tới 15 loại cây được lựa chọn để trưng bày như sanh, nguyệt quế, vọng cách ổi, hoa sữa.
Đây đều là những tác phẩm cây cảnh nghệ thuật tiêu biểu của hội, có tuổi thọ lâu năm, được uốn nắn kỳ công với nhiều hình dáng, thế đẹp như trực, siêu, bay và huyền.
Điều kiện sinh sống của người Hà Nội thì là trong cái môi trường nhà nhỏ, phố nhỏ.
Muốn đưa một cái không gian thiên nhiên vào trong cái phòng cũng như là trong cái không gian sống của mình để được hòa quyện cũng như là được hít thở cái hơi ấm từ cái màu xanh.
Cái phong cách chơi của người Hà Nội thì thiên về đường nét, tạo tác.
Làm sao cho một cái cây nó có cái nhìn là thấy cái sự già nua của.
Tuổi đời thế nhưng vẫn xanh tươi.
Bonsai được hiểu là cây được trồng trong chậu nhỏ.
Trước đây, nhiều người nghĩ rằng bộ môn nghệ thuật này chỉ dành cho người già.
Thế nhưng ngày nay có rất nhiều người đủ mọi lứa tuổi thích chơi bonsai.
Thú chơi bonsai không chỉ dành riêng cho những người chuyên nghiệp mà cả người không chuyên cũng có thể tham gia.
Mình cũng làm mười mấy năm rồi.
Thì là cũng vừa nuôi vừa làm vừa uốn vừa bẻ vừa vặn xong rồi.
Tâm huyết họ làm cẩn thận, từ tốn thì nó sẽ ra.
Có cái đầu óc nó không gian nó trừu tượng một tí là nó ra dần ra dần, chứ cũng không phải là một lúc một sớm một chiều nó ra được.
Những tác phẩm bonsai chính là hình ảnh thu nhỏ của những cây đại thụ cả trăm năm tuổi nhưng vẫn đầy sức sống.
Mỗi tác phẩm là nghệ thuật, là tâm huyết, là sự khéo léo, con mắt thẩm mỹ của người chơi.
Và vì thế, để làm nên một tác phẩm bonsai đẹp, mỗi người chơi là một nghệ sĩ có một tình yêu đặc biệt đối với cây xanh.
Chúng tôi muốn đưa nó về cái hồn thiên nhiên, cái xu hướng là đưa về cái hồn thiên nhiên.
Muốn tạo tác một cái tác phẩm như thế nào.
Thứ nhất là mình đưa một cái cây cổ thụ thu nhỏ vào trong chậu và nó được hoàn thiện với cái mức cao nhất từ cành, chi, ngón, răm, lá.
Và đường thân, mảng lá làm sao cho nó hài hòa nhất với thiên nhiên, không gượng ép.
Bonsai không chỉ đơn giản để trang trí không gian mà sâu xa hơn, nó còn là nghệ thuật sống, nghệ thuật thu nhỏ sự bao la vĩ đại, sức sống mãnh liệt của thiên nhiên vào trong một tác phẩm nghệ thuật.
Và những chậu cây cảnh nghệ thuật bonsai đã thực sự thổi một luồng gió xuân tươi mới cho ngôi nhà mỗi người.